Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chia sẻ những kỷ niệm đẹp về đất nước và con người Ấn Độ.
Sau hai chuyến thăm gần nhất trên cương vị Chủ tịch Quốc hội vào tháng 12 năm 2015.
Và trước đó trên cương vị Phó Chủ tịch Quốc hội vào tháng 2 năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng việc ngài Tổng thống nhận lời phát biểu tại Quốc hội Việt Nam dịp này.
Mang ý nghĩa đặc biệt, thể hiện quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Đã bước sang một giai đoạn mới.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh tham dự buổi Tổng thống Ấn Độ phát biểu tại Quốc hội lần này.
Có gần 500 đại biểu, trong đó có nhiều lãnh đạo các bộ ngành và toàn bộ 63 tỉnh thành phố của Việt Nam.
Thể hiện sự trân trọng mà Đảng, Nhà nước và đặc biệt là Quốc hội Việt Nam dành cho Ấn Độ.
Tổng thống Ấn Độ khẳng định Ấn Độ hết sức coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Đồng thời cảm ơn Quốc hội Việt Nam đã giúp thu xếp để ông có vinh dự đặc biệt phát biểu tại Quốc hội dịp này.
Tổng thống Ấn Độ bày tỏ tin tưởng sự kiện này cũng như chuyến thăm Ấn Độ của Chủ tịch Quốc hội năm hai nghìn.
Và trao đổi đoàn nghị sĩ hữu nghị hai nước vừa qua sẽ tiếp tục giúp thắt chặt hơn nữa quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp.